Kính chào quý vị và các bạn.
Trong bản tin 113 online trưa nay, chúng tôi xin được dành phần lớn thời lượng để nói về luật an ninh mạng.
Từ đó giúp quý vị và các bạn hiểu hơn, có cái nhìn đúng đắn hơn về luật này.
Tránh bị kẻ xấu lợi dụng, kích động dẫn đến hành vi vi phạm pháp luật.
Tại tỉnh Thanh Hóa, lực lượng công an đã phát hiện một số đối tượng thông qua các trang mạng xã hội.
Nhất là Facebook, để tuyên truyền kích động nhân dân biểu tình trái pháp luật.
Thông qua công tác nghiệp vụ, mới đây ngày 12 tháng 6 năm 2000.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã điều tra làm rõ và thi hành lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Văn Quang.
Sinh năm 1987, ở xã Hoằng Sơn, huyện Hoằng Hóa, về hành vi tàng trữ, phát tán thông tin có nội dung chống phá nhà nước.
Kết quả điều tra ban đầu của lực lượng an ninh đã xác định đối tượng Nguyễn Văn Quang đã thường xuyên sử dụng Facebook cá nhân.
Có địa chỉ Quang Nguyễn Văn để đăng tải, phát tán những bài viết có nội dung kêu gọi, kích động nhân dân biểu tình trái pháp luật.
Tại cơ quan công an, đối tượng này đã khai nhận hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Địch. Riêng lực lượng công an tỉnh Thanh Hóa đang xây dựng các kế hoạch, phương án tăng cường lực lượng sẵn sàng giải quyết, xử lý các tình huống phức tạp về an ninh trật tự liên quan đến hoạt động biểu tình trái pháp luật trên địa bàn tỉnh để giữ vững an ninh trật tự và cuộc sống bình yên của nhân dân.